Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao một đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Từ tỉnh Bình Dương trốn lên Đắk Lắk cho công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng là Tống Thanh Trí, chú tại xã Đờ Lê Y Giang.
thưa quý vị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh đắk lắk vừa bàn giao một đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ
từ tỉnh bình dương trốn lên đắk lắk vừa bàn giao một đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ

Công an xác định Trí là một trong bảy thành viên của một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Như căn cước công dân, giấy phép lái xe, các loại bằng cấp, hồ sơ xin việc làm.
Mỗi bộ hồ sơ các đối tượng thu từ 5 đến 10 triệu đồng.
Hiện các đối tượng trong đường dây của Trí đã bị công an bắt giữ, còn Trí thì bỏ trốn.
Đến ngày 18 tháng 6, Trí đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã nhận được cuộc gọi.
Của một số người tự xưng là cảnh sát giao thông yêu cầu nộp tiền phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với hình thức phạt nguội.
Tuy nhiên thì việc cảnh sát giao thông gọi điện, nhắn tin cho người vi phạm giao thông.
Thông báo bị phạt nguội là không đúng.
Đây là hình thức lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của một số đối tượng.
Nên người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nội dung các cuộc điện thoại chủ yếu là.
Thông báo chủ thuê bao đã vi phạm trật tự an toàn giao thông, nay đã quá thời hạn xử lý.
Yêu cầu cập nhật tên tuổi, số căn cước công dân, số tài khoản ngân hàng.
Để phòng cảnh sát giao thông cung cấp số biên bản vi phạm kèm theo hành vi vi phạm.
Hình thức xử lý, số tiền nộp phạt.
Khi nạn nhân còn đang thắc mắc, các đối tượng này yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản định sẵn.
Hoặc cung cấp mã OTP để xác minh, điều tra và xử lý.
Trước tình trạng nhiều người phản ánh về việc cảnh sát giao thông gọi điện nhắn tin thông báo phạt nguội.
Thậm chí bị mất tài sản, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn khẳng định.
Lực lượng cảnh sát giao thông không bao giờ gọi điện nhắn tin, thông báo phạt nguội.
Đối với bất cứ cá nhân, đơn vị hay người dân nào.
Vì vậy khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi từ các số lạ.
Xưng là cảnh sát giao thông thông báo phạt nguội, tuyệt đối không làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Không cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng với các đối tượng bằng bất kỳ hình thức nào.
Tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có đề xuất sửa đổi luật bảo hiểm xã hội năm hai nghìn mười bốn.
Theo hướng giảm số năm đóng bảo hiểm xã hội tối thiểu để được hưởng chế độ hưu trí.
Từ 20 năm xuống 15 năm.
Đây là động thái nhằm tạo điều kiện cho người lao động tham gia muộn.
Có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội ngắn được tiếp cận và thụ hưởng quyền lợi bảo hiểm xã hội.
Đề xuất này nhận được sự ủng hộ của người lao động, tuy nhiên thì vẫn còn những băn khoăn đang được đặt ra.
Chị Đỗ Thanh Loan là một công nhân may đã nhiều năm gắn bó với doanh nghiệp này.
Niềm say mê công việc của chị Loan thể hiện rõ qua từng đường kim mũi chỉ.
Với mong muốn tạo ra sản phẩm đẹp để phục vụ thị trường.
Mới đây, chị Loan đã rất phấn khởi khi đón nhận thông tin sẽ được rút ngắn thời gian đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Thời gian rút ngắn bảo hiểm cũng tạo động lực cho chị em phụ nữ chúng tôi cố gắng làm việc.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho mọi người đóng bảo hiểm và sau này thì nhận bảo hiểm lương hưu dễ dàng hơn.
Cùng chung suy nghĩ với chị Loan, nhiều lao động khác cũng mong muốn.
Đề xuất rút ngắn thời gian đóng bảo hiểm xã hội sớm đi vào thực tiễn đời sống.
Vấn đề bảo hiểm, chính sách bảo hiểm của nhà nước thì hiện tại đang là 25 thì như tôi thấy thì khá là dài.
Thì nhà nước đang có chính sách là giảm xuống đến còn 10, 15 năm thì tạo động lực là phấn khởi hơn.
Chúng tôi nhận được lương hưu sớm hơn và vấn đề này chúng tôi rất là vui.
Nhà nước đang yêu cầu là đóng bảo hiểm 20 năm thì những người trên 40 tuổi là sẽ do dự trong việc là có nên đóng bảo hiểm hay không.
Thì hiện tại với cái chính sách thay đổi xuống 10 hoặc 15 năm thì những cái người lao động đấy thì họ yên tâm công tác hơn.
Bởi vì họ sẽ không có do dự gì về việc mình đóng bảo hiểm nữa.
Tuổi lao động của người nữ thì lên tới là 60 tuổi, nam lên tới 65 tuổi.
Với cái chính sách này tôi thấy là cực kỳ hợp lý.
Có thể nói đề xuất trên là phù hợp vì sẽ góp phần kéo giảm thực trạng người lao động đăng ký nhận chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
tạo điều kiện cho người lao động
Người lao động cao tuổi nhưng số năm tham gia bảo hiểm xã hội thấp vẫn được hưởng các quyền lợi bảo hiểm xã hội.
Vâng, theo quy định hiện hành thì để được nhận lương hưu với tỷ lệ tối đa là 75% mức bình quân tiền lương đóng bảo hiểm xã hội.
Lao động nữ phải đóng bảo hiểm xã hội 30 năm và lao động nam đóng bảo hiểm xã hội 35 năm.
Nếu đóng tối thiểu 20 năm như quy định hiện nay thì người lao động được nhận 45.
Còn nếu theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trường hợp giảm xuống 15 năm thì mức hưởng tương ứng khoảng 34.
Rõ ràng là khi rút ngắn thời gian đóng tối thiểu xuống 15 năm thì mức hưởng sẽ giảm và lương hưu vì vậy cũng sẽ thấp.
Nhận thức của người lao động.
Người ta cũng chưa rõ hết là cái cơ chế đóng hưởng, cơ chế quản lý cái quỹ bảo hiểm xã hội của chúng ta như thế nào.
Và có một cái tâm lý là người ta lo ngại.
Sau này cái quỹ này nó bị trượt giá.
Nó bị thâm hụt, nó mất cân đối, không có khả năng chi trả cái quỹ bảo hiểm xã hội của nhà nước cho người lao động.
Một số người cho rằng cách tính đóng, hưởng hiện nay khiến người lao động khi về hưu nhận được số tiền ít ỏi.
Không tương xứng với giá trị của đồng tiền thời điểm họ đóng vào do trượt giá, lạm phát.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, trong quá trình hưởng lương hưu.
Lương hưu của người lao động liên tục được điều chỉnh.
Trên cơ sở mức tăng của chỉ số giá tiêu dùng và tăng trưởng kinh tế phù hợp với ngân sách nhà nước và quỹ bảo hiểm xã hội.
Làm sao mà coi như là tạo điều kiện cho người lao động.
Có nghĩa là anh có một cái nguồn vốn vay đối với những cái người nghỉ việc.
Bên cạnh đó, việc giảm thời gian đóng bảo hiểm xã hội để hưởng lương hưu trong dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Cần xem xét để vẫn phải bảo đảm quỹ lương hưu cho người lao động.
Có cuộc sống tối thiểu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Cụ thể, cả năm ngoái, Hà Nội Metro đạt doanh thu hơn 5 tỷ đồng, nhưng giá vốn hàng bán lên tới gần 60 tỷ đồng.
Khiến công ty lỗ gộp 54 tỷ đồng. Cộng với chi phí quản lý doanh nghiệp, Hà Nội Metro lỗ ròng 64 tỷ đồng trong năm ngoái.
Để hỗ trợ người tiêu dùng và giảm bớt sức ép lạm phát, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện chương trình bình ổn thị trường kéo dài đến Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023. 70 doanh nghiệp lớn đã tham gia chương trình này.
Với mục đích góp phần vơi bớt đi khó khăn của nhiều gia đình, nhất là những hộ nghèo.
Bên cạnh đó, chương trình cũng hỗ trợ doanh nghiệp kết nối cung cầu, xây dựng vùng nguyên liệu.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình lưu thông, phân phối hàng hóa dịch vụ.
Hiện các ngân hàng thương mại tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai gói hỗ trợ lãi suất 2% cho các khách hàng và doanh nghiệp.
Gói hỗ trợ có quy mô khoảng 40.000 tỷ đồng nhằm hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp vượt qua khó khăn hậu Covid-19.
Các ngân hàng kỳ vọng việc triển khai gói hỗ trợ này sẽ mang đến những tác động tích cực cho hoạt động kinh doanh của ngân hàng.
Quý vị thân mến, là một trong những chủ đề đặc sắc trong chương trình Năm du lịch quốc gia Quảng Nam 2022, Festival biển Hội An cảm xúc mùa hè.
Đã chính thức được khai mạc vào chiều qua tại bãi biển An Bàng, thành phố Hội An.
Chuỗi các hoạt động đã thu hút rất đông đảo người dân và du khách.
Biển An Bàng trong buổi khai mạc Festival biển Hội An cảm xúc mùa hè.
Người dân và du khách tắm biển, trải nghiệm ẩm thực, mua sắm những món đồ lưu niệm với những gian hàng sắp đặt ngay tại bãi biển.
Rộn ràng, đông vui, du lịch thực sự hồi sinh sau 2 năm đóng băng vì dịch bệnh.
Cảm thấy rất là vui và háo hức.
Khi mà có nhiều hoạt động tổ chức ở bãi biển để cho mọi người vừa tham quan.
Cũng vừa biết thêm những cái sản phẩm địa phương của Quảng Nam. Nghĩ là tất cả mọi người nên.

đó chương trình cảm xúc mùa hè mà mình phải tạm dứt lên đây
festival biển hội an cảm xúc mùa hè hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ nay đến ngày ba mươi một tháng bảy
Tại các bãi biển trên địa bàn thành phố với nhiều hoạt động điểm nhấn như ngày hội thả diều từ 24 đến 30 tháng 6.
Caravan vũ điệu cảm xúc ngày 2 tháng 7, trong khuôn khổ sự kiện, các hoạt động thể thao và trò chơi dân gian trên biển.
Được tổ chức thường xuyên vào các ngày cuối tuần sẽ mang đến cho người dân và du khách một mùa hè tràn đầy năng lượng và cảm xúc.
Cặp xuất quà năm nay thì có một cái thông điệp, tức là sau khi chúng ta đã bị ảnh hưởng rất nặng nề của đại dịch Covid thì.
Ngay cả cái tên gọi của nó cũng đã thể hiện được cái cảm xúc.
Cái cung bậc của người dân Hội An cũng như du khách đến với thành phố thân yêu này sau một cái thời gian dài khá khá lâu.
Nó thể hiện cái khát vọng, cái quyết tâm và cái niềm tin là cái du lịch của Hội An nói riêng và du lịch Quảng Nam cũng cả nước nói chung sẽ nhanh chóng được phục hồi.
Festival biển là hoạt động thường niên được thành phố Hội An tổ chức 2 năm một lần sau khoảng thời gian bị gián đoạn do dịch bệnh.
Sự kiện được tái khởi động trong mùa hè du lịch năm nay.
Thông qua festival lần này, Hội An cũng như tỉnh Quảng Nam kỳ vọng sẽ tạo nên những dấu ấn đặc sắc về du lịch biển nói riêng và du lịch xanh, du lịch sinh thái gần gũi với thiên nhiên nói chung.
Chương trình năm nay thực hiện theo đảm bảo tiêu chí đó là du lịch xanh.
Tất cả các hoạt động đều diễn ra theo một cái tiêu chí, đó là đảm bảo an toàn cho du khách, bảo vệ tối đa môi trường và tạo sự hài hòa giữa các doanh nghiệp kinh doanh, giữa chính quyền địa phương và cộng đồng nhân dân cũng như du khách.
Và đặc biệt là cũng phát huy tối đa các cái giá trị di sản, giá trị văn hóa tại thành phố Hội An cũng như tỉnh Quảng Nam, lồng ghép trong các hoạt động kích cầu du lịch biển mùa hè này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên truyền hình Công an Nhân dân.